Tại phiên tòa xét xử phúc thẩm, hội đồng xét xử thấy hành vi phạm tội của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Không có căn cứ để giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo nên vẫn tuyên y án sơ thẩm là tử hình đối với bị cáo Nguyễn Văn Tám.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã làm rõ đối tượng dùng dao chém gây thương tích bảo vệ bệnh viện đa khoa tỉnh Phú Yên.
Sáng ngày 7 tháng 3, Nguyễn Công Thắng sinh năm 1996.
Chú phường 8 thành phố Tuy Hòa đến bệnh viện đa khoa tỉnh đón vợ xuất viện.
Khi vào cổng, Thắng chạy vào đường ngược chiều nên đã bị anh Mai Hòa Hiệp là nhân viên bảo vệ chặn lại và dùng gậy gỗ bảo vệ đánh vào vai.
Bực tức, Thắng dùng mã tấu xông vào chém anh Hiệp gây thương tích.
Sau khi nhận được tin báo, công an thành phố tổ chức truy xét và nhanh chóng bắt được Thắng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thắng, công an thành phố đã thu giữ nhiều hung khí.
Trong đó có một khẩu súng cồn bắn đạn bi và một bịch ma túy cùng sử dụng ma túy.
Hiện công an tp Tuy Hòa tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trần Huynh Đệ.
Lưu Hoàng Anh đều trú tại xã Đức Minh, huyện Đắc Minh, đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi di trú đối với Nguyễn Tuấn Anh.
Trú tại huyện Đắc Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo đó, từ đầu năm ngoái, Trần Huynh Đệ, Nguyễn Tuấn Anh, Lưu Hoàng Anh sử dụng tài khoản Facebook cá nhân của mình.
Rồi đăng thông tin nhận làm các loại giấy tờ giả với giá giấy phép lái xe ô tô từ 2 triệu đến 2 triệu 300 nghìn đồng.
Mô tô là 800.000 đồng. Giấy chứng nhận đăng ký xe là 1.700.000 đồng.
Sau khi có thông tin của khách hàng, Đệ và Anh dùng tài khoản Zalo, Facebook.
Gửi thông tin qua tài khoản.
Của một số đối tượng khác chưa xác định lai lịch địa chỉ cụ thể để thỏa thuận thời gian, giá cả và địa điểm giao nhận hàng.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã làm giả 32 giấy chứng nhận đăng ký xe bằng lái ô tô và mô tô giả các loại bán cho những khách hàng có nhu cầu.
Quá trình điều tra, cơ quan công an thu giữ 10 giấy phép lái xe và 2 ca vét xe giả cùng nhiều giấy tờ vật dụng liên quan khác.
Hai vụ tai nạn liên tiếp xảy ra tại ngã tư Đồng Xoài, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã khiến một em học sinh đang trên đường đi học tử vong tại chỗ và hai nam thanh niên bị thương.
Thông tin này sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Khoảng 13 giờ trưa nay, em Lê Nguyễn Tuyết Trinh, học sinh trường Trung học phổ thông Hùng Vương, điều khiển xe đạp điện trên đường đi học.
Khi dừng đèn đỏ tại ngã tư Đồng Xoài, em Trinh đi vào khu vực vòng xuyến thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe tải biển kiểm soát 48C 03110, chưa xác định người điều khiển.
Cú va chạm mạnh khiến em Trinh ngã văng ra đường và bị bánh xe cán qua người tử.
Tại chỗ. Trước đó vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, cũng tại vòng xuyến ngã tư Đồng Xoài, một vụ va chạm giao thông giữa xe tải biển kiểm soát 93C 11159 chưa xác định người điều khiển.
Và xe máy do anh Hoàng Kim Quy ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước điều khiển, chở phía sau anh Võ Xuân Giang.
Chiếc xe máy bị vướng vào xe tải kéo xa gần chục mét, anh Giang ngồi sau xe nhanh trí nhảy ra khỏi xe và chạy theo kéo anh Quy ra ngoài.
Vụ tai nạn đã khiến chiếc xe máy bị hư hỏng nặng, hai thanh niên đi xe máy bị thương phải đi cấp cứu.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, cũng vào khoảng 13 giờ trưa nay, một chiếc xe ô tô Toyota Altis do một thanh niên cầm lái đã gây tai nạn liên hoàn.
Sau khi chiếc xe này chạy hướng Nguyễn Văn Cừ ra bờ Hồ Xuân Hương thì đâm cùng chiều vào xe ô tô 49A 20290 đang đậu tại phường 1 thành phố Đà Lạt.
Sau đó tài xế quay đầu xe về hướng ngược lại với tốc độ rất nhanh.
Đến đoạn phía trước trung tâm điện máy xanh Nguyễn Văn Cử thì đâm vào một xe máy chạy cùng chiều, làm một phụ nữ bất tỉnh.
Tài xế tiếp tục lao nhanh và rẽ trái vào đường 3 tháng 2. Đến chi nhánh điện lực Đà Lạt thì tiếp tục đâm vào hai xe máy.
Sau đó đâm vào xe taxi rồi đâm vào cột điện bên trái mới dừng hẳn.
Ghi nhận ban đầu, có 3 người bị thương được người dân và lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Trước tình hình dịch tả heo châu Phi có chiều hướng diễn biến phức tạp và số tỉnh thành có dịch ngày càng tăng nhiều.
Thì các doanh nghiệp chăn nuôi và chế biến thịt heo đang có những động thái siết chặt công tác kiểm soát dịch cũng như là bình ổn thị trường.
Người tiêu dùng hiện nay cho rằng họ vẫn sẵn sàng ở những nguồn đảm bảo như siêu thị hay những doanh nghiệp có uy tín.
Tuy nhiên, theo nhận định của các doanh nghiệp, trong thời gian gần đây, khi dịch tả heo có dấu hiệu lan rộng.
Thì sức mua thịt heo đã có phần giảm vì tâm lý lo lắng của người tiêu dùng.
Theo các doanh nghiệp, ngoài việc dự trữ các sản phẩm thịt heo đông lạnh nhập khẩu nhằm bình ổn thị trường thịt.
Trong trường hợp nguồn cung thịt heo giảm.
Đột ngột do dịch tả thì công tác kiểm soát nguồn cung cấp heo hơi được các đơn vị kinh doanh chế biến thịt heo chú trọng.
Từ việc lấy mẫu định kỳ khi giết mổ để xét nghiệm các bệnh tích trên heo cho tới liên tục giám sát nguồn heo hơi từ trang trại.
Chúng tôi đưa ra các kịch bản, có nhiều kịch bản khác nhau, nhưng mà kịch bản xấu nhất là nó diễn ra.
Cái dịch tả này diễn rộng ở trên cả nước thì chúng tôi phải có một cái nguồn nhập khẩu thịt đông lạnh.
Lúc đó chắc chắn người tiêu dùng sẽ phải, nếu muốn.
Sử dụng thịt heo sẽ phải sử dụng thịt heo hàng đông lạnh nhập khẩu.
Dĩ nhiên cái hàng nhập khẩu này thì cũng xuất phát từ các vùng an toàn.
Trong đó hiện tại bây giờ ở thời điểm này là chúng tôi có khoảng 1.600 tấn đặt ở trong kho rồi.
Dự kiến trong một thời gian ngắn tới là chúng tôi sẽ triển khai, đang triển khai để nhập tiếp từ khoảng chừng 2.000 đến 2.200 tấn nữa.
Cũng theo nhận định của các chuyên gia nông nghiệp, giá thịt heo sẽ có chiều hướng giảm trong thời gian dịch bệnh.
Và sẽ tăng cao sau khi đợt dịch kết thúc.
Giá heo hơi sẽ có dấu hiệu tăng mạnh do nguồn cung giảm đột ngột.
Cho tới thời điểm hiện nay, dịch tả heo châu Phi đã lan vào các tỉnh Nghệ An.
Nâng tổng số tỉnh thành phát hiện có dịch tả heo châu Phi lên con số 16 tỉnh thành.
Công tác cách ly phòng dịch cũng như hạn chế tình trạng giấu dịch đang là vấn đề cấp bách của các tỉnh thành.
Hiện đã giữa mùa khô Tây Nguyên, nhiều diện tích trồng cà phê tại các tỉnh Tây Nguyên bị thiếu nước tưới.
Tại vùng trồng cà phê Lâm Đồng, những vườn cà phê canh tác theo lối thân thiện môi trường.
Đang giúp cây cà phê chống lại cái nắng gay gắt hiện nay.
Trong khi nhiều chủ vườn cà phê đang lo lắng về nguồn nước tưới, tìm công tưới vườn.
Thì anh Phước lại hoàn toàn không phải tốn nhiều công chăm sóc vườn cà phê.
Tất cả nhờ vào vườn bơ trồng sen cà phê mà gia đình anh đã đầu tư mấy năm qua.
Cà phê nó không cần cái nhiều cái ánh sáng mà cây được cây bơ che bớt cái ánh sáng đi.
Thì nó sẽ.
Có cái năng suất ổn định hơn.
Ở cái điều kiện ánh sáng khoảng độ 60 70% thì có thể nó lại tận dụng được hết cái dinh dưỡng.
Chủ vườn cà phê này lại đối phó với nắng hạn mùa khô bằng hệ thống tưới nhỏ giọt.
Trên 20 hectare vườn đã được lắp đặt hệ thống tưới này.
Hiệu quả thứ nhất là nó tiết kiệm nước, thứ hai là nó tiết kiệm thời gian.
Nó chủ động được cái công lao động.
Chứ nhiều khi mình đi thuê người nó cũng khó lắm.
Đợt tới thì dự định là lắp hết cái vườn này luôn.
Theo tính toán, cứ mỗi mùa khô để chống hạn cho cà phê trên 1 hectare.
Thì nông dân phải bỏ ra từ 5 đến 10 triệu đồng thuê máy bơm, công tưới, tiền dầu.
Với khu vườn 20 hectare như thế này, số chi phí lên đến cả trăm triệu đồng.
Nếu không tưới kịp thời, cà phê sẽ khô bông và thất thu.
Việc trồng cây che bóng hay tưới nhỏ giọt giúp nhà vườn giảm 20 50 chi phí cho công chăm sóc.
Phân bón, tránh xói mòn đất.
Và đặc biệt giảm áp lực lên lượng nước ngầm.
Cũng có thể cây cà phê được lợi từ tất cả các cái lá của cây bơ.
Nó rụng xuống làm cái chất mùn tạo cái điều kiện cho vi sinh vật phát triển.
Cây cần ít phân hơn là cây ở ngoài trời.
Các cơ quan chuyên môn của địa phương là xây dựng là rất nhiều mô hình.
Khoảng 38 cái mô hình.
Nông dân vẫn là cái người phải chủ động.
Thấy rằng nó đem lại cái hiệu quả kinh tế thì họ sẽ áp dụng.
Mở rộng cái diện tích.
Tưới tiết kiệm, tưới nhỏ giọt cũng như là trồng xen các cây ăn quả cũng như.
Toàn tỉnh Lâm Đồng hiện có gần 174.000 hectare canh tác cà phê.
Ngày càng có nhiều nông dân hướng đến lối canh tác cà phê thân thiện với môi trường.
Đang góp phần thực hiện định hướng xây dựng vùng cà phê bền vững của địa phương.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh 24.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Làm việc với tỉnh ủy Bạc Liêu về công tác an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Quang Dương, Bí thư Tỉnh ủy Bạc Liêu.
Báo cáo tóm tắt với đoàn công tác về tình hình kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng.
Mà tỉnh đạt được trong thời gian qua.
Và những định hướng trọng tâm mà tỉnh triển khai thực hiện trong thời gian tới.
Mục tiêu mà tỉnh đặt ra cho đến cuối nhiệm kỳ phải đứng vào top khá trong khu vực.
Tỉnh Bạc Liêu đã xác định 5 trụ cột quan trọng mà tỉnh có tiềm năng để tập trung thực hiện.
Và chọn khâu đột phá là công tác cán bộ, tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Nâng cao trách nhiệm của cán bộ đảng viên trong thực thi công vụ.
Trong quá trình chỉ đạo, tỉnh quan tâm sâu sát về công tác đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, công tác giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân.
Nhằm góp phần ổn định xã hội, thúc đẩy kinh tế phát triển.
Dịp này, Bí thư Tỉnh ủy mong Bộ Công an tiếp tục hỗ trợ giúp Bạc Liêu làm tốt các mặt công tác này.
Và triển khai đưa công an chính quy về công tác tại các xã.
Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao sự phát triển của Bạc Liêu trong những năm gần đây.
Tình hình an ninh trật tự tại địa phương luôn ổn định, nhân dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, thời gian qua, công tác tổ chức sắp xếp bộ máy bước đầu hiệu quả tốt.
Công tác đưa lực lượng công an gần dân, sát dân để tiến dần đến chính quy đối với lực lượng công an xã.
Nhưng không tăng biên chế, từng bước trang bị cơ sở vật chất, trang thiết bị đảm bảo làm tốt nhiệm vụ trong tình hình mới.
Việc đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới có những vấn đề phức tạp.
Song bằng nhiều giải pháp thiết thực, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Bộ trưởng Bộ Công an hy vọng thời gian tới, dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo, quan tâm sâu sát của cấp ủy, chính quyền địa phương.
Tỉnh Bạc Liêu tiếp tục phát huy tối đa những kết quả đạt được trong giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nhất là giảm thiểu những vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn, đảm bảo cho nhân dân có cuộc sống bình yên, xã hội ổn định.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu và các ban ngành quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho lực lượng công an.
Làm tốt nhiệm vụ chính trị của toàn lực lượng trên địa bàn.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Cà Mau.
Về phía địa phương có các đồng chí Dương Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Đồng chí Trần Văn Hiện, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tại buổi làm việc, Đại tá Phạm Thành Sĩ, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau.
Báo cáo kết quả công tác quý I năm 2019 của Công an tỉnh.
Theo đó, Công an tỉnh Cà Mau đã chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền thực hiện những chủ trương.
Nghị quyết, chiến lược chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, mở các cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm theo chuyên đề.
Qua đó nhiều nhóm tội phạm bị tấn công triệt xóa, ngăn chặn có hiệu quả hoạt động của các nhóm đối tượng.
hoạt động theo kiểu tín dụng đen, phát huy hiệu quả của công tác tuần tra kiểm soát ban đêm.
Tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Cà Mau đạt được thời gian qua.
Đồng thời chỉ đạo Công an Cà Mau cần thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tạo hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh có hiệu quả với hoạt động của các loại tội phạm.
Tập trung giả soát, triệt phá các băng nhóm lưu manh, côn đồ, cho vay lãi nặng, bảo kê.
xiết nợ, đòi nợ thuê, tín dụng đen, chống người thi hành công vụ, thường xuyên mở các đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm, làm tốt công tác dân vận, khơi dậy và thúc đẩy phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển mạnh.
Bên cạnh đó, Công an Cà Mau cần triển khai thực hiện tốt chủ trương, đề án của Bộ Công an.
Về sắp xếp lại bộ máy tinh gọn, bố trí công an xã chính quy xuống cơ sở, lựa chọn những đồng chí.
Đảm bảo tiêu chuẩn về trình độ, năng lực để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác của Bộ Công an đến thăm và làm việc với cán bộ chiến sĩ.
Trại giam Cái Tàu đóng trên địa bàn huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Chuyển sang một thông tin khác, tiếp tục chương trình làm việc của đoàn giám sát của Quốc hội.
việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn hai mươi
Hôm nay đoàn giám sát do đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Bộ Công an, Công an tp Hà Nội về việc chấp hành các quy định phòng cháy chữa cháy.
Tại các dự án của công ty cổ phần tập đoàn Mường Thanh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội.
Đã báo cáo việc chấp hành các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy của công ty cổ phần tập đoàn Mường Thanh.
Trong đó có những vướng mắc tồn tại tại một số tổ hợp nhà chung cư liên quan đến việc lập dự án đầu tư xây dựng.
Tổ chức thi công và nghiệm thu, vận hành sử dụng.
Trước thực trạng đó, Bộ Công an cũng đã có những đề xuất với bộ ngành liên quan, chủ đầu tư.
Để có phương án khắc phục dứt điểm các vi phạm về phòng cháy chữa cháy nhằm đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại buổi làm việc, thành viên đoàn giám sát cũng đã yêu cầu các đơn vị liên quan.
Làm rõ thêm việc chấp hành các quy định phòng cháy chữa cháy của người đứng đầu, chủ đầu tư, công tác thanh kiểm tra.
Xử lý của lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Từ đó có những đánh giá bước đầu và sẽ tiến hành giám sát thực tế tại một số công trình.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi của báo chí về thông tin Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Sẽ có chuyến thăm Mỹ trong thời gian tới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Trong chuyến thăm Việt Nam vừa qua thì Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thăm Hoa Kỳ trong năm nay.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã vui vẻ nhận lời.
Thời gian chuyến thăm sẽ được thông báo vào thời điểm thích hợp.
Bình luận về việc Đài Loan Trung Quốc quyết định mở lại chính sách visa khoan hồng cho du khách Việt Nam.
Người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng cho biết, Việt Nam hoan nghênh việc Đài Loan tiếp tục cấp thị thực.
Theo chính sách ưu đãi khoan hồng cho khách du lịch Việt Nam.
Và cho rằng việc này sẽ góp phần thúc đẩy giao lưu của người dân hai bên cũng như các hoạt động du lịch.
Cũng tại buổi họp báo, bà Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về một số hoạt động đối ngoại trong thời gian tới.
Đáng chú ý có sự kiện sắc màu Pháp ngữ được tổ chức tại quảng trường Lý Thái Tổ, thủ đô Hà Nội.
Trong 2 ngày 15 và 16 tháng 3 với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Hội báo toàn quốc 2019, ngày hội của những người làm báo trong cả nước.
Sẽ diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tại Bảo tàng Hà Nội với quy mô mới và tầm vóc lớn cùng nhiều hoạt động lôi cuốn.
Đây là hoạt động do Hội Nhà báo Việt Nam, UBND thành phố Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch tổ chức.
Hiện nay, công tác chuẩn bị các điều kiện cần thiết để hội báo toàn quốc diễn ra thành công tốt đẹp.
Đang bước vào những khâu chuẩn bị cuối cùng.
Bảo tàng Hà Nội, nơi sẽ diễn ra các hoạt động trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc 2019.
Một sự kiện quan trọng, có ý nghĩa to lớn, là tâm điểm thu hút giới báo chí và công chúng báo chí cả nước những ngày này.
Công tác chuẩn bị đang được gấp rút hoàn thiện.
Đây là một cái cuộc hội tụ.
Hết sức là sống động của giới báo chí và công chúng báo chí cả nước.
Ở đây chúng ta sẽ thấy cái sự phát triển mạnh mẽ của giới báo chí Việt Nam.
Chúng ta thấy rõ được cái vai trò hết sức là quan trọng của báo chí đối với đất nước.
Và thấy rõ được cái trách nhiệm làm nghề của đội ngũ làm báo của chúng ta đối với cộng đồng, đối với đất nước, đối với dân tộc chúng ta.
Hiện nay thì có thể nói là nhiều công việc chuẩn bị cho hội báo đang được tiến hành một cách hết sức là khẩn trương.
Tiến độ có thể nói đến giờ này là rất bảo đảm.
Hội báo năm nay sẽ có nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn.
Ban tổ chức sẽ trưng bày các ấn phẩm báo xuân, ấn phẩm báo chí tiêu biểu năm 2018 và quý 1 năm 2019 theo 4 khu vực.
Khu vực trưng bày trung tâm trong tầng 1 Bảo tàng Hà Nội gồm các gian trưng bày chuyên đề.
Khu trưng bày báo chí khối trung ương, khu trưng bày khối báo chí địa phương.
Khu trưng bày khối các đơn vị đào tạo bồi dưỡng báo chí.
Và các đơn vị cung cấp trang thiết bị sản xuất chương trình phát thanh truyền hình, truyền thông đa phương tiện.
Tại sự kiện lần này, các cơ quan báo chí thuộc lực lượng công an nhân dân cũng sẽ trưng bày và giới thiệu đến công chúng.
Các ấn phẩm chuyên đề, chương trình phát thanh truyền hình hấp dẫn.
Bao gồm cả những ấn phẩm, chương trình đặc biệt nhân dịp Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đến giờ phút này thì sau thời gian chuẩn bị đến chúng tôi đã làm xong những cái phần về maquette trình bày.
Trong đó thì cũng thể hiện được những cái cơ quan báo chí lớn, nó vừa mang tính toàn diện, nó lại vừa mang tính trọng điểm.
Và năm nay thì có thêm một cái nét nữa, tức là chúng tôi có đưa thêm cái hình ảnh của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Một cái đơn vị mới được thành lập trong cái tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an theo Nghị định 01.
Trong Cục Truyền thông Công an Nhân dân để mà tạo thêm được cái sự phối hợp với các cơ quan truyền thông lớn của bộ.
Trong đó nó có ngoài báo công an, truyền hình, có phát thanh điện ảnh.
Thì nó có thêm một cái đơn vị đó là nhà xuất bản.
Thì năm nay chúng tôi cũng sẽ chủ trương là có thêm một cái góc nhỏ nhỏ trưng bày của nhà xuất bản đấy.
Để thể hiện được cái sức mạnh tổng hợp và cũng là cái mô hình tổ chức mới về cơ quan truyền thông của Bộ Công an ta.
Theo kế hoạch, tại lễ tổng kết bế mạc hội báo.
Ban tổ chức sẽ trao các giải gian trưng bày ấn tượng đặc sắc, bìa báo Tết đẹp.
Giao diện đẹp dành cho báo điện tử dịp Tết Nguyên đán Xuân Kỷ.

Chương trình truyền hình ấn tượng dịp Tết Nguyên đán Xuân Kỷ Hợi.
Công trình nghiên cứu khoa học và nghiệp vụ báo chí.
Phóng sự xuất sắc về đề tài môi trường biến đổi khí hậu năm 2019.
Hội báo toàn quốc 2019 bắt đầu từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tại Bảo tàng Hà Nội.
Và mở cửa hàng ngày từ 8 giờ đến 21 giờ để công chúng tham quan và tham dự các hoạt động.